Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Triệt phá thành công chuyên án bắt nhóm 4 đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy.
và thu giữ 400 gram ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Hoàng Sa, chú huyện Cẩm Mỹ.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau thời gian đeo bám, phát hiện Trần Hoàng Gia thuê ô tô chở hai đối tượng lên thành phố Hồ Chí Minh.
Mua số lượng ma túy lớn về để bán cho các con nghiện.
Công an tỉnh huy động cán bộ chiến sĩ tổ chức bắt nhóm đối tượng trên.
Đến 23 giờ ngày 22 tháng 8, lực lượng phối hợp bắt quả tang Trần Hoàng Gia, Trần Duy Ngọc, Võ Văn Kiên và Trần Văn Thảo.
tôi gọi cho xe công an trên sài gòn lấy năm trăm linh gram nhưng không đủ tiền
Rồi tôi gọi cho ông anh trên Sài Gòn lấy 500 gram nhưng không đủ tiền nên lên Sài Gòn chỉ lấy được 400 gram ma túy. Thì.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi ma túy có trọng lượng khoảng 400 gram.
Một nỏ thủy tinh và một xe ô tô. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ, chúng mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Với giá 110 triệu đồng để mang về bán cho các con nghiện thì bị bắt.
Sau khi thống nhất giữa cái lãnh đạo phòng BC ABA 0 ABC 04 và lãnh đạo công an phố Long Khánh.
Thì thành lập 4 tổ công tác đón lõng ở những tuyến đường chính.
Thì đến 23 giờ thì phát hiện cái nhóm đối tượng này đi ô tô do đối tượng Trần Hoàng Gia là điều khiển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi qua các tuyến đường và đến khu vực phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh.
Lực lượng tuần tra là dừng xe và kiểm tra.
Kiểm tra thì phát hiện là có khoảng, bây giờ phát hiện trong xe là có 4 đối tượng.
Và thu giữ là khoảng 400 gram ma túy dạng đá.
Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với Công an thành phố Long Khánh điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Qua, tỉnh Kiên Giang cho biết đang tạm giam đối tượng.
Huỳnh Nhi, 23 tuổi, trú tại huyện Gò Qua, về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 8 tháng 7 năm 2022, Nhi và anh Ngô Trung Kiên cùng chơi tại một tiệm game trên.
Địa bàn thị trấn Gò Qua. Tại đây cả hai xảy ra mâu thuẫn thì được mọi người can ngăn. Lúc này.
Nhi bỏ đi lấy dao tự chế cùng với Lâm Phước Trung quay lại. Khi gặp anh Kiên, Nhi đã dùng dao chém trúng.
Người nạn nhân gây thương tích nặng. Sau đó công an đã bắt giữ Lâm Phước Trung, còn Nhi bỏ trốn khỏi địa phương nên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Qua phát lệnh truy nã. Cho đến tháng 7 năm 2023.
Thì bị bắt giữ. Theo kết quả giám định, tỷ lệ thương tích mà Nhi gây ra cho anh Kiên là 35.
Cho rằng con riêng của vợ dùng chất kích thích và thường xuyên chửi hỗn, bị cáo Nguyễn Văn Phú.
trú tại quận sơn trà tỉnh kiên giang cho biết nhi bắt giữ lâm phước trung
Dao và kéo đâm trúng vào ngực nạn nhân. Vào ngày 23 tháng 8.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Phú.
Năm tù về tội giết người. Theo cáo trạng, trong quá trình chung sống, do con riêng của vợ Phú hay.
Nói hỗn nên cả hai đã thường xuyên cãi nhau. Đỉnh điểm mâu thuẫn là vào sáng sớm ngày 5 tháng 9.
Phú và con riêng của vợ tiếp tục xích mích, cãi vã và xô xát, không kìm nén được.
Phú đã lấy kéo đâm vào ngực và lưng của nạn nhân, hậu quả nạn nhân bị thương tích ba.
Trước hội đồng xét xử, Phú thành khẩn khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Chữ ký số là công nghệ được sử dụng rộng rãi trong nhiều hoạt động như là giao dịch điện tử.
Kê khai thuế điện tử, hải quan điện tử, ngân hàng. Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xuất hiện.
Tình trạng giả mạo đơn vị cung cấp chữ ký số, gửi thông báo yêu cầu khách hàng gia hạn khi gói dịch vụ đang còn thời.
Hạn sử dụng dài hoặc thu tiền nhưng không cung cấp dịch vụ. Do chủ quan thì không ít cá nhân và doanh nghiệp đã bị lừa, mất tiền oan.
Thời gian qua, anh Trần Xuân Hưng, chủ một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội có nhận được một email.
Thông báo nội dung gia hạn chữ ký số. Theo đó, kể từ 5 ngày nhận được thông báo, nếu doanh nghiệp không liên hệ.
Số điện thoại trong email, hệ thống sẽ tự động hủy và không thể nâng cấp được nữa.
Khi đó các tờ khai, hóa đơn điện tử sẽ không thể gửi lên hệ thống thuế, hải quan và bảo hiểm xã hội.
Tôi có nhận được email cảnh báo về việc là gói chữ ký số của tôi nếu mà không gia hạn thì sẽ bị khóa.
Tuy nhiên là bên doanh nghiệp thì cũng mới mua và sử dụng được vài tháng, nên là tôi có nghi ngờ và gọi điện lên tổng đài để kiểm tra.
Sau khi gọi lên tổng đài thì các bạn ở tổng đài cũng có báo là gói dịch vụ của tôi phải còn hơn 2 năm nữa thì mới hết hạn.
Nên là tôi phát hiện ra đấy là dịch vụ giả mạo để thông báo.
Và sau khi kiểm tra lại thì.
Cũng có thấy là cái địa chỉ email gửi đến thì cũng không phải là địa chỉ email chính xác của bên công ty cung cấp dịch vụ.
Các email này thường có đuôi .gmail hoặc tên miền từ nước ngoài.
Nội dung thường mang tính chất dọa nạt về ngưng dịch vụ hơn là cảnh báo.
Bên cạnh đó là yêu cầu gia hạn dịch vụ với mức giá cao hơn nhiều so với các đại lý, nhà cung cấp chính thống đang chào bán.
Giá cao nhưng đa số các email này đều không thể hiện rõ gói dịch vụ của nhà cung cấp nào.
Do chủ quan, nhiều đơn vị đã bị lừa mất.
Tiền oan. Thứ nhất thì đối với người dùng thì là nếu như dịch vụ của họ chưa hết hạn mà lại yêu cầu gia hạn và yêu cầu nói là thông tin là dịch vụ khách hàng đã hết hạn.
Thì cái nhất thì đối với người dùng thì gây ra sự lãng phí.
Bởi vì đây là dịch vụ có thu phí theo thời gian mà.
Thì đấy là cái thứ nhất đối với người dùng.
Cái thứ hai thì nó sẽ gây ra một cái tác động lớn đến xã hội.
Tức là về bản chất là nó sẽ giảm giảm.
Tức là nếu như người dùng họ phát hiện ra cái việc đó thì nó sẽ làm giảm cái niềm tin của người dùng đối với dịch vụ này.
Chữ ký số token là dạng chữ ký điện tử dựa trên công nghệ mã hóa công khai.
Hiện nay các doanh nghiệp coi chữ ký số như một công nghệ xác thực, đảm bảo an ninh, đảm bảo an toàn cho giao dịch qua internet.
Nó giải quyết toàn vẹn dữ liệu và là bằng chứng chống chối bỏ trách nhiệm trên nội dung đã ký, giúp doanh nghiệp yên tâm với giao dịch của mình.
Dịch vụ chứng thực chữ ký số nó là cái dịch vụ tin cậy.
Tức là nó là đối với cả cá nhân ý, thì nó gần như là đại diện cho chữ ký tay của cá nhân, và đối với doanh nghiệp thì gần như là con dấu.
Thì nếu như trong trường hợp mà bị giả mạo thì cái hậu quả nó rất là lớn.
Mình thấy rất là rõ ràng như là có thể giả mạo những cái hợp đồng lao động, rồi giả mạo những cái hợp đồng ký kết thương mại các thứ.
Thực chất chỉ có cơ quan thuế hoặc doanh nghiệp chủ động ngừng sử dụng dịch vụ chữ ký số.
Chứ các nhà cung cấp dịch vụ chữ ký số không thể tự ý dừng dịch vụ của doanh nghiệp còn thời hạn sử dụng dịch vụ.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ chữ ký số khuyến cáo nếu doanh nghiệp nghi ngờ email giả mạo gia hạn.
Các doanh nghiệp cần chủ động liên hệ với nhà cung cấp để được hướng dẫn kiểm tra thời hạn chữ ký số cũng như hợp đồng đăng ký dịch vụ.
Một vụ vận chuyển hơn 4,5 tấn lâm sản trái phép trị giá khoảng hơn 10 tỷ đồng, gồm gần 2,1 tấn gỗ chắc và hơn 2,5 tấn vẩy tê tê.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 37H 20047 tại khu vực đường tỉnh lộ 542C, xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên.
Công an tỉnh Nghệ An phát hiện dưới thùng rơ móc có hầm chứa tự chế, bên trong có chứa 29 khúc gỗ.
Nghi là gỗ chắc có tổng trọng lượng khoảng 2.095 kg và 63 bao tải chứa vẩy động vật nghi là vẩy tê tê.
Có tổng trọng lượng khoảng hơn 2.500 kg. Tổng trị giá lô hàng trên là khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Lê Văn Sáng và Phạm Đình Hiếu không xuất trình được hồ sơ liên quan đến số gỗ và số bao tải nói trên.
Các đối tượng khai nhận đã nhận lô hàng trên là gỗ chắc và vẩy tê tê được Sáng và Hiếu vận chuyển từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết hiện đơn vị vẫn đang tích cực cùng công an địa phương lặn tìm một người mất tích do chìm ghe tài sắt chở xi măng vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 8.
Cụ thể là vào khoảng 13 h ngày 23 tháng 8, ông Phan Văn Tèo, chủ tịch tỉnh An Giang, chủ phương tiện ghe tải sắt mang biển kiểm soát AG25391 điều khiển chở xi măng lưu thông theo hướng từ Sài Gòn về Kiên Giang.
Cùng đi trên ghe sắt trên có chị Lê Thị Thúy Vân, ông Đỗ Bá Trung và anh Nguyễn Hữu Nghị.
Tuy nhiên khi đến khu vực sông Cưới An, huyện thuộc thủy phận xã Quới An, huyện Vũng Liêm thì ghe sắt trên gặp sự cố dẫn đến lật ghe.
Lúc này ba người gồm anh Tèo, chị Vân và ông Trung được người dân địa phương dùng ghe cứu vớt đưa vào bờ an toàn.
Riêng anh Nghị cùng ghe tài sắt bị chìm xuống sông mất tích.
Tiếp nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều hai xe chuyên dụng cùng 12 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và một cano tổ chức triển khai đội hình tìm kiếm.
Tuy nhiên do đoạn sông quá sâu, nước chảy xiết và xoáy rất mạnh nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Cho đến sáng ngày hôm nay 24 tháng 8, công tác cứu nạn cứu hộ vẫn đang được các đơn vị tiếp tục tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích và trục vớt ghe tài sắt, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự cố trên.
Thưa quý vị, vào sáng mai 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng với 14 bị cáo trong vụ nâng giá cây xanh.
Và đây là vụ án thứ tư bị cáo Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật Hình sự. Cáo trạng xác định bị cáo Nguyễn Đức Trung đã vì động cơ cá nhân làm trái quy định pháp luật về đấu thầu để giúp cho công ty Sinh Thái Xanh, công ty Công viên Cây Xanh Hà Nội tham gia dự án trồng cây tại Hà Nội.
Quá trình thực hiện hợp đồng, việc nâng khống giá cây xanh đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát xác định hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, gây ảnh hưởng xấu đến dư luận trong các cơ quan, ban ngành của thành phố Hà Nội và nhân dân.
Thông tin về bắt giữ các đối tượng buôn bán trái phép chất ma túy.
Bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp và 1 kg ketamin là số lượng lớn ma túy công an tỉnh Bắc Giang vừa thu giữ được khi bắt quả tang hai đối tượng.
Tại đoạn đường 290.
Trước quảng trường Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Đức Dĩnh, trú tại Bắc Giang và Vũ Thành Long, trú tại Thái Bình, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin, 1 kg ketamin, 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, ba ô tô, 6 điện thoại cùng một tài sản có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dĩnh, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận sang Lào mua ma túy, sau đó vận chuyển về Việt Nam, mang về Bắc Giang tiêu thụ. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin liên quan đến vụ 4 người trong một gia đình tử vong bất thường ở tỉnh Khánh Hòa.
Công an tỉnh vừa thực thi lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Xuân Hải, trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa về hành vi giết người.
Và điều đáng nói, Hồ Xuân Hải lại chính là cha và chồng của 4 nạn nhân đã tử vong.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, Hồ Xuân Hải thừa nhận gia đình đầu tư trang trại heo.
Nhưng làm ăn thất bại, nợ nần không có khả năng chi trả.
Trong cơn túng quẫn, đối tượng đã lên kế hoạch đầu độc cả gia đình.
Hải tìm hiểu rồi lên mạng mua bình khí co.
Chờ khi vợ con đang ngủ đã xả khí co vào phòng ngủ.
Sau đó đối tượng cũng vào phòng hít khí độc nhưng không chết.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 8, người dân phát hiện vợ và ba con gái ông Hải tử vong trong nhà.
Đối tượng Hải nằm thoi thóp liền được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, công an thu giữ một bình kim loại chứa khí co và một ống nhựa màu xanh được kết nối với bình khí.
Khám nghiệm các tử thi, lực lượng chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến bố mẹ con tử.
Vong là do ngộ độc khí co.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Thế Cường.
Trú tại khối Vĩnh Quang, phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận do bức xúc chuyện gia đình nên đã nảy sinh ý định sử dụng xăng.
Để đốt xe ô tô nhằm mục đích giải tỏa tâm lý.
vào khoảng hai h ba mươi phút ngày mười một tháng tám
Phút ngày 11 tháng 8.
Cường đã sử dụng xăng để đốt cháy chiếc xe ô tô nhãn hiệu Hyundai.
Trị giá khoảng 400 triệu đồng của gia đình chị Hoàng Thị Dương.
Ở xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Thế Cường về tội hủy hoại tài sản.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, ghi nhận sau hơn một tuần ra quân tổng kiểm soát.
Nhiều phương tiện tài xế container và xe khách đều đã chấp hành các quy định.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số trường hợp vi phạm các lỗi là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố đã xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm.
Trong đó có một trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Quốc lộ 1 từ cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đến hầm đường bộ Hải Vân.
Là tuyến đường có số lượng xe khách lưu thông lớn.
Kiểm tra phương tiện 45 chỗ này, tài xế cung cấp đủ giấy tờ liên quan.
Trên xe chở đúng số người quy định.
Tuy nhiên, việc sắp xếp hàng hóa lại không đảm bảo an toàn.
Với lỗi vi phạm này, tài xế bị xử phạt 700.000 đồng.
Ngoài lỗi vi phạm này, lực lượng chức năng còn phát hiện.
Nhiều phương tiện đón trả khách không đúng tuyến, chạy quá tốc độ.
Kiểm tra các phương tiện container lưu thông vào cảng Tiên Sa.
Phương tiện này lắp 11 bánh lốp không đúng với thông số kỹ thuật trong sổ kiểm định.
Đây cũng là lỗi phổ biến ở các phương tiện này.
Tổ tuần tra 193 yêu cầu tài xế khắc phục ngay.
Mới tiếp tục được lưu thông.
Qua kiểm tra ban đầu là xe này là thay đổi kích cỡ lốp.
Là không đúng thông số kỹ.
Như trong sổ kiểm định đã sổ kiểm định an toàn.
Ghi cụ thể.
Chứ không trả hết cái này về không thôi.
Cháu là trong thời gian sớm.
Việc kiểm tra rà soát các phương tiện được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai quyết liệt.
Bao gồm thời điểm ban ngày lẫn ban đêm.
Sau hơn một tuần ra quân, hầu như tài xế xe khách và container.
Đều nắm bắt được chủ trương, kế hoạch đợt cao điểm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản 111 xe container.
Và 110 xe khách vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Lỗi vi phạm chủ yếu về xe khách sau một thời gian.
Thì cũng cái.
Tình trạng vi phạm này nó cũng giảm xuống.
Còn cái container thì chủ yếu là xe bị lốp.
Lốp không có đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Qua kiểm tra cũng nhắc nhở tài xế và cũng thông báo tới các công ty.
Làm cái công tác tuyên truyền thông báo với công ty.
Đảm bảo về tiêu chuẩn kỹ thuật.
Cái loại xe này lưu thông.
Phần lớn thì các cái xe container chạy trên tuyến thì không có quá tải.
Chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Bám sát tất cả các tuyến địa bàn.
Đã được phân công khép kín địa bàn.
thông bốn trên bốn

Nghị lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi tiếp xúc với nhân dân.
Phải có văn hóa ứng xử văn minh, lịch sự.
Và công khai lỗi.
Kiểm tra, minh bạch để xử lý.
Bên cạnh những tài xế chấp hành việc kiểm tra.
Xuất hiện một số trường hợp chống đối.
Đơn cử như tài xế ô tô khách.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Tăng ga bỏ chạy.
Đối với hành vi gây nguy hiểm.
Các tổ công tác được yêu cầu phải xử lý đến cùng.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Đà Nẵng xảy ra 12 vụ tai nạn.
Liên quan đến.
Xe container và xe khách.
Làm 12 người tử vong.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục xử lý.
Nghiêm các hành vi vi phạm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.